Tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí tại tp hcm.
Chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đã đề nghị mức án từ 7 đến 8 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Hữu Tín, nguyên Phó Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Tín, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, mức án từ 7 đến 8 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
theo điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Cùng tội danh này, các bị cáo còn lại trong vụ án gồm Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố, Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Nguyễn Thanh Trương, nguyên trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố bị đề nghị từ 4 đến 6 năm tù.
Cáo trạng cho biết bị cáo Nguyễn Hữu Tín và một số bị cáo khác đã tiếp tay cho Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, thâu tóm nhà đất công sản.
Có vị trí đắc địa ở thành phố Hồ Chí Minh với giá rẻ, gây thất thoát cho nhà nước hơn 6,7 tỷ đồng. Đến nay công trình còn nợ tiền thuế đất 802 tỷ đồng.